Cử tri Thành phố Hồ Chí Minh đã đánh giá rất cao chất lượng của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đặc biệt là chất lượng của các phiên chất vấn và trả lời chất vấn kỳ này của các đại biểu Quốc hội và các bộ trưởng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ họp đã tập trung giải quyết được những vấn đề quan tâm của cử tri cả nước.
Đặc biệt trong các phiên trả lời chất vấn của các bộ trưởng, phần giải trình của các phó thủ tướng chính phủ.
Sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã cho thấy các phiên trả lời chất vấn tại kỳ họp.
Đã có nhiều đổi mới, tập trung, dân chủ và các vấn đề nóng mà cử tri đang quan tâm. Vừa rồi tôi có theo dõi Quốc hội họp, nhưng mà nói chung là Quốc hội họp lần này là phong phú hơn, nhiều vấn đề đưa ra bàn và có những việc làm rất cụ.
Bên cạnh đó, cử tri cũng quan tâm đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Việc chấp hành pháp luật trong tiếp công dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo, thu hồi tài sản từ các vụ án tham nhũng.
Tôi cho là kỳ họp này là rất là chất lượng.
Và đại biểu Quốc hội cũng phản ánh lên được những nguyện vọng, tâm tư và những cái bức xúc của quần chúng, của cử tri cả nước.
Trong cái kỳ họp thứ 7 này mới toát lên là về xem xét lại một số nội dung của Quốc hội.
Là đề ra về vấn đề giáo dục thì thấy rằng là ngành giáo dục làm được một số việc.
Nội dung nhận được sự quan tâm của nhiều cử tri.
Thành phố Hồ Chí Minh là Quốc hội đã thông qua luật giáo dục sửa đổi gồm 9 chương 115 điều.
Quy định về hệ thống giáo dục quốc dân, cơ sở giáo dục, nhà giáo, người học.
Quản lý nhà nước về giáo dục, quyền và trách nhiệm của cơ quan tổ chức.